Chính sách bảo hiểm thất nghiệp là chính sách quan trọng trong hệ thống an sinh xã hội.
Nhằm bù đắp một phần thu nhập của người lao động khi bị mất việc làm.
Tuy nhiên, có không ít người đã lợi dụng chính sách này để trục lợi.
Trong khi đó, hiện pháp luật lại chưa có quy định cụ thể về việc thu hồi tiền hưởng trợ cấp thất nghiệp sai.
Trung tâm Dịch vụ Việc làm tỉnh Đắk Lắk là nơi kết nối việc làm cho người lao động.
Và cũng là nơi giải quyết thủ tục bảo hiểm thất nghiệp.
Trong năm 2019, qua giải quyết chế độ cho người lao động.
Cơ quan này đã phát hiện hơn 100 vụ trục lợi từ quỹ này.
Các trường hợp trục lợi phổ biến là có việc làm nhưng không khai báo để tiếp tục nhận trợ cấp.
Trong khi đó pháp luật quy định, nếu người lao động có việc làm mới.
Sẽ chấm dứt ngay việc hưởng trợ cấp thất nghiệp.
Số tháng hưởng trợ cấp thất nghiệp còn lại sẽ được bảo lưu. Chưa có cái chế tài nào xử phạt hoặc là cũng chưa có cái công cụ nào để trung tâm để phát hiện đó, cho nên là hầu như là bên.
Hiểm báo qua khi mà họ dò lên cái dữ liệu của họ là phát hiện ra thì báo qua thì trung tâm lại làm ngược lại, thu hồi và chấm dứt hoặc là thông báo không đủ điều kiện hưởng chẳng hạn. Mới đây, Kiểm toán Nhà nước kiến nghị thu hồi tiền trợ cấp thất nghiệp.
Của gần 3 trường hợp hưởng sai quy định, với số tiền phải thu hồi trên 14 tỷ đồng.
Còn theo thống kê từ cơ quan bảo hiểm xã hội các tỉnh thành.
Tính năm 2019, số tiền hưởng trợ cấp thất nghiệp cần phải thu hồi là khoảng 72 tỷ đồng.
Thế nhưng hiện vẫn chưa có quy định cụ thể về cơ quan thu hồi tiền trợ cấp thất nghiệp hưởng sai quy định.
Quy trình thu hồi trợ cấp thất nghiệp phải qua nhiều khâu và cơ quan khác nhau.
chúng ta phải có sự phối hợp chặt chẽ thông qua việc có thể kết nối được dữ liệu giữa hai bên
Những cái tham mưu cho Sở Lao động tham mưu chẳng hạn như là thu hồi hoặc là chấm dứt hưởng. Trong cái sự phối hợp giữa các cái cơ quan, đặc biệt là ngành lao động với bảo hiểm xã hội thì chúng ta phải có sự phối hợp chặt chẽ và thông qua cái việc mà có thể kết nối được cái dữ liệu giữa hai bên để làm giảm thiểu được cái vi phạm các cái chính sách về bảo hiểm thất nghiệp.
Chắc chắn là sắp tới thì cái chính sách bảo hiểm thất nghiệp cũng phải sửa đổi.
Chính sách hiện nay thiết kế thì cũng chưa thực sự là đầy đủ.
Mới nặng về giải quyết hậu quả, nhẹ về phòng ngừa.
Và chính vì thế thì có thể là cái gọi là hiệu quả của chính sách chưa thực sự là như ý.
Để ngăn chặn tình trạng trục lợi quỹ bảo hiểm thất nghiệp.
Có lẽ đã đến lúc cần quy định đầy đủ, cụ thể trách nhiệm thu hồi tiền hưởng trợ cấp thất nghiệp.
Trên nguyên tắc, cơ quan nào giải quyết chi trả sai thì cơ quan đó phải có trách nhiệm thu hồi.